Thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã tổ chức lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Và công bố quyết định hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm hai nghìn mười chín.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã tới dự.
Thị xã Chí Linh là đô thị lớn thứ hai của tỉnh Hải Dương với 20 đơn vị hành chính gồm 8 phường và 12 xã.
Thị xã Chí Linh nằm giữa trung tâm tam giác kinh tế Hà Nội, Hải Phòng và Quảng Ninh.
Trong 6 năm xây dựng nông thôn mới, thị xã Chí Linh đã huy động các nguồn lực để xây dựng cơ sở hạ tầng nông thôn.
Giai đoạn 2011-2017, tổng nguồn vốn đầu tư trên địa bàn khoảng 12 tỷ đồng.
Trong đó thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới là 2.116 tỷ đồng.
Việc đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng đã góp phần giúp thị xã Chí Linh phát triển nhanh về giao thông nông thôn.
Điện, cơ sở vật chất trường học, trạm y tế, thủy lợi, công trình cơ sở vật chất văn hóa xã, thôn, hệ thống thoát và cấp nước sinh hoạt, hệ thống chợ, thương mại nông thôn.
Thu nhập bình quân đầu người toàn thị xã năm 2017 là 57 triệu đồng một người một năm, tỷ lệ hộ nghèo là 1,5.
Tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế đạt trên 86%, phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa được triển khai sâu rộng.
Tỷ lệ hộ sử dụng nước sạch hợp vệ sinh đạt tỷ lệ 99.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất.
Và quyết định công nhận thị xã Chí Linh hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2017 cho Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thị xã.